Thưa quý vị, hiện nhiều địa phương đã được nới lỏng giãn cách, tuy nhiên thì chúng ta vẫn cần phải chấp hành nghiêm việc phòng chống dịch bệnh.
Có như vậy thì mới đảm bảo được những thành quả đã đạt được.
Và thời tiết trong ngày hôm nay thì cũng có một vài điểm cần chú ý.
Cụ thể là trong ngày hôm nay tại miền Trung Nam Bộ sẽ không còn cảnh báo mưa rông trên diện rộng nữa.
Tuy nhiên thì lốc xét và gió giật mạnh thì vẫn cần phải được chú ý.
Còn ở miền Bắc, thời tiết nắng vẫn là chủ đạo trong ngày.
Chiều tối có thể xuất hiện cơn mưa bất chợt, lượng mưa dưới 25 mm nên thời tiết sẽ dịu mát hơn.
Nhiệt độ từ 30 đến 32 độ.
Vâng, còn với khu vực Tây Nguyên Nam Bộ thì thời gian mưa có thể xuất hiện vào buổi chiều.
Lượng mưa là từ 30 đến 60 mm.
Quý vị cần lưu ý trong việc di chuyển trong khoảng thời gian này.
Vì trong cơn rông thì rất dễ kèm theo lốc xoáy.
Nhiệt độ tại Tây Nguyên là từ 27 đến 29 độ, khá là mát mẻ.
Còn nhiệt độ tại Nam Bộ thì nóng hơn một chút, đó là từ 30 cho.